hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Chỉ từ một bình luận trong khi livestream trên Facebook đã khiến một nam thanh niên tử vong.
Đối tượng gây án là Nguyễn Cảnh Vương, trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước, vừa bị tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, Vương còn phải đền bù cho gia đình của bị hại số tiền hơn 420 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Cảnh Vương cùng Trịnh Văn Huy, Nguyễn Đình Ngọc, Trần Đức Ánh và Trần Văn Lâm.
Cùng chú tại tỉnh Bình Phước ngồi uống rượu tại nhà của Vương.
Trong lúc uống rượu, Trần Đức Ánh sử dụng điện thoại di động quay video phát trực tiếp trên Facebook.
Lúc này, Nguyễn Văn Sơn cùng chú tại xã Long Tân, huyện Phú Riềng vào xem và nhắn tin với nội dung dân chơi không.
Thấy nội dung Sơn nhắn như thế, Ngọc và Sơn đã chửi nhau trên Facebook.
Sau đó Sơn gọi cho Nguyễn Hoàng Lâm và Phan Trọng An cùng ở huyện Phú Riềng đi nhậu.
Nhưng sau đó cả hai người này đến nhà của Vương.
Tại đây, Sơn đã dùng dao đâm Vương gây thương tích nhẹ.
Bị đâm, Vương bỏ chạy vào trong lấy dao dựa chém trúng vào vùng ngực làm Sơn ngã xuống đất bất tỉnh và tử vong sau đó.
Chiều nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội đã tống đạt bản cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp, tức Hiệp Khùng.
Trong vụ cháy nhà trọ gần bệnh viện Nhi xảy ra cách đây hơn một năm.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình đã quyết định truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp.
Chú tổ 15 cụm 5 phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nguyễn Thế Hiệp được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo cáo trạng, ông Nguyễn Thế Hiệp kinh doanh cho thuê nhà trọ tại khu vực ngách tập thể cơ khí C70.
Ngõ 879 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Trong quá trình kinh doanh, ông Hiệp không xin phép các cơ quan có thẩm quyền mà tự ý cơi nới mở rộng nhà trọ.
Bằng cách dựng khung sắt, sau đó làm sàn và vách ngăn phòng bằng các vật liệu như gỗ rán, tôn xốp.
Tự ý lắp đặt hệ thống điện không đồng bộ, tự ý câu dẫn điện từ nhà này qua nhà khác để sử dụng.
Không trang bị đầy đủ các bình chữa cháy và các tiêu lệnh chữa cháy tại các nhà trọ.
Và các nhà trọ này không có lối thoát hiểm đúng quy định.
Các vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trên đã dẫn đến hậu quả nghiêm trọng khi xảy ra vụ cháy vào khoảng 17 giờ.
Ngày 17 tháng 9 năm 2018 khiến hai người tử vong.
Còn về tài sản, vụ cháy đã gây thiệt hại gần 1,9 tỷ đồng.
Vận chuyển trái phép 198 bánh heroin từ thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đi tỉnh Cao Bằng với tiền công 200 triệu đồng.
Giàng A Di, trú tại xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, Giàng A Di bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 198 bánh heroin.
với trọng lượng gần 70 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định có một số đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép 198 bánh heroin nói trên.
Gồm Giàng A Dế, Vàng Thanh Xá, Vàng A Minh cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên nên đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng trên.
Tuy nhiên, Giàng A Dế, Vàng Thanh Xá đã trốn khỏi địa phương. Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng này.
Còn Vàng A Minh sau khi bị bắt trong quá trình điều tra đã chết. Xét thấy hành vi.
Là đặc biệt nghiêm trọng, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Giàng A Di mức án tử hình và phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Lại thêm một tụ điểm vui chơi giải trí sau khi bị lực lượng chức năng đột nhập đã phát hiện hàng chục người dương tính với ma túy.
Đó là tại quán bar Star Tree Club. Thông tin vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội cung cấp.
Đây là 4 trong số 39 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng cảnh sát phát hiện vào hồi 00 giờ 15 phút ngày 20.
Tháng 10 tại quán bar Start Bar Club có địa chỉ tại số 67 phố Phó Đức Chính, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Chủ yếu những người này tuổi đời còn trẻ và sự hiểu biết về ma túy còn rất mơ hồ.
Em không uống rượu nhưng mà trước đấy thì em có đi chơi với bạn em đấy, thì em có hút cỏ cùng bạn em thế thôi.
Em cứ nghĩ là nó đơn giản chỉ là thuốc lá thôi. Sau lần này chắc là em không bao giờ chơi nữa, không bao giờ hút nữa.
Em được bạn mời lên bar và sử dụng ma túy.
Em biết là ma túy là.
Nó gây ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống của mình.
Em nghĩ là mình cũng không nên quá phụ thuộc.
Em cũng chả may bạn lúc vùng say thì bạn nó mời thì mình cũng không để ý.
Vào thời điểm kiểm tra, quán bar có 159 người.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 6 viên ma túy tổng hợp.
Hai túi keramin, 9 bình khí N2O loại 30 kg trên bình, 62 quả bóng bay, trong đó 31 quả đã sử dụng.
Tình trạng sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện và nhạy cảm về an ninh trật tự đang là vấn đề nhức nhối.
Đặc biệt là tại các quán bar, quán karaoke.
Đây là những nơi kín đáo, nhiều người ra vào nên các đối tượng mua bán, tàng trữ và sử dụng ma túy dùng làm địa bàn hoạt động nhằm che mắt cơ quan chức năng.
Công tác điều tra và xác minh cũng như là lập kế hoạch để tổ chức kiểm tra xử lý đối với loại hình này gặp cũng rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là cái việc mà.
Khách hàng thường xuyên là rất lớn, có những địa điểm thì có cơ sở lên đến 300-400 khách trong một đêm.
Thứ hai là cái việc mà những đối tượng lợi dụng để sử dụng ma túy mua bán và tàng trữ rất dễ phát hiện ra lực lượng.
Sau đó sẽ tẩu tán. Nên việc xác định được người vi phạm trực tiếp cũng là một quá trình rất khó trong quá trình điều tra, xử lý.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục cùng với Công an quận Ba Đình tập trung đấu tranh phân loại các đối tượng.
Thu thập tài liệu và củng cố hồ sơ, làm rõ trách nhiệm của chủ cơ sở và người có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố ông trùm đường dây môi giới mua bán thận là Trần Văn Phương.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 9 năm 2018, Trần Văn Phương đã sử dụng tài khoản Facebook có tên là Trần Bụi.
Có kèm theo số điện thoại của mình để tìm người hiến thận nhưng thực chất là bán thận.
Mục đích là Phương tìm thông tin của những người muốn bán thận, sau đó liên lạc với họ, đưa họ về nơi ở của Phương tại phường Thịnh Liệt.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội hoặc phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội để xét nghiệm, nuôi ăn ở, chăm sóc, chờ bán thận.
Sau đó Phương trực tiếp đến khoa chạy thận nhân tạo của Bệnh viện Việt Đức để tìm người bị suy thận.
Hoặc thông qua các thông tin trên mạng xã hội tìm người có nhu cầu muốn mua thận.
Phương thỏa thuận giá mua một quả thận từ 240 đến 320 triệu đồng, hưởng tranh lệch từ 40 triệu đồng đến 100 triệu đồng một quả thận.
Gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô.
Đối tượng Nguyễn Đức Dũng, 24 tuổi, trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Khoảng 18 h ngày 22 tháng 10, Dũng đến trung tâm văn hóa thể thao Vietso Petro.
Thuộc địa bàn phường 7 thành phố Vũng Tàu để trộm tài sản.
Phát hiện xe ô tô của ông Vũ Trung Nguyên trú tại phường 7 không đóng kín cửa.
Đối tượng đã vào xe lục xoát chiếm đoạt một điện thoại di động và 800.000 đồng.
Làm việc với cơ quan công an, Nguyễn Đức Dũng khai nhận ngày 14 tháng 10 đã trộm cắp 19 triệu đồng.
Cùng một số tài sản khác trên xe ô tô của ông Cao Xuân Quý trú tại phường 8 thành phố Vũng Tàu.
Và trước đó, ngày 11 tháng 10 đã lấy trộm một chiếc điện thoại, một chiếc ba lô.
Trong đó có một chiếc điện thoại di động hiệu Samsung và một số tài sản khác.
Tại khu vực tập luyện bóng bàn thuộc Trung tâm Văn hóa Thể thao Vietso Petro.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ hai điện thoại di động hiệu iPhone.
Cùng một số tài sản khác là tăng vật của vụ án.
Dùng xe có giá trị thấp đem gửi vào bãi giữ xe rồi chọn một chiếc xe máy mới.
Đắt tiền, bẻ khóa, ghi lại số theo thẻ gửi xe rồi lấy xe.
Sau đó quay lại điểm giữ xe, đưa giấy đăng ký xe và xin lấy xe với lý do mất thẻ gửi xe.
Hai đối tượng sử dụng thủ đoạn này để trộm cắp xe tại các điểm giữ xe công cộng.
Vừa bị phát hiện khi đang thực hiện hành vi phạm tội tại điểm giữ xe.
Ở Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên.
Sáng ngày 13 tháng 10, chị Ngô Thị Thúy Sương, chú phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Là người giữ xe tại Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên, phát hiện nghi vấn từ việc.
Sau khi đưa phiếu gửi xe, thanh niên dắt chiếc xe máy Airblade còn mới nhưng lại bị tắt máy.
Nghi ngờ, chị Sương gọi điện thoại cho chồng đến.
Nghe vậy, thanh niên này nhanh chân rời khỏi bãi giữ xe.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt lại khi chưa kịp tẩu thoát và giao cho công an phường 6.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Trần Văn Dũng, sinh năm 1993.
quê ở huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước, hiện tạm trú thành phố Tuy Hòa.
Khoảng hơn 6 giờ sáng, Dũng mang chiếc xe máy nhãn hiệu Way của mình vào gửi.
Chừng 15 phút sau, lợi dụng lúc đông người vào gửi xe, Dũng dùng đoạn bẻ khóa chiếc xe máy Airblade 78 F1.
33717 rồi viết lại số trùng với thẻ gửi bãi xe way.
Khi dắt xe ra đến cổng thì bị phát hiện nên bỏ đi.
Trong lúc chờ bạn gái là Trần Xuân Tuyết, quê huyện Phú Hòa tới đón về thì Dũng đã bị bắt giữ.
Trước đó một ngày, tại điểm giữ xe này, Trần Văn Dũng cũng đã lấy một xe máy Vision.
Sau khi lừa lấy được xe, Dũng bảo Tuyết mang giấy tờ xe tới xin nhận xe với lý do mất thẻ gửi xe. Sau khi thì lấy được xe rồi thì em với anh Dũng là.
Với thủ đoạn này, Trần Văn Dũng và Trần Xuân Tuyết đã lừa đảo chiếm đoạt tổng cộng 5 xe máy.
Tại điểm giữ xe.
Ở Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Ngoài ra, cặp đôi sống với nhau như vợ chồng này còn cùng nhau trộm cắp ba xe mô tô.
Sau khi lấy được xe mô tô, Dũng và Tuyết trực tiếp điều khiển sang tận Campuchia để bán lấy tiền ăn chơi tiêu xài.
Qua cái vụ án này thì cũng đề nghị các cái điểm giữ xe thì nâng cao cái cảnh giác để mà đề phòng cái loại đối tượng và cái hành vi thủ đoạn mới này.
Nên rất mong là các cơ sở, các bãi giữ xe thì phải nâng cao cái tinh thần cảnh giác và để mà đấu tranh với cái loại tội phạm mới xuất hiện này.
Hiện công an thành phố Tuy Hòa đã thu giữ 3 xe mô tô tăng vật, bắt tạm giam Trần Văn Dũng và Trần Xuân Tuyết vì can tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án là bài học cảnh giác cho các nhân viên tại điểm giữ xe công cộng, không lơ là mất cảnh giác để bọn tội phạm lợi dụng gây án, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Thông tin Đối ngoại Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị cung cấp thông tin cho báo chí về nguyên nhân, về nhân quyền và thông tin đối ngoại tháng 10 năm 2019.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo tình hình công tác đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước và thành tựu bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo cho người dân sau khi luật tín ngưỡng, tôn giáo có hiệu lực.
Tại hội nghị, lãnh đạo Cục An ninh Nội địa đã cập nhật tình hình và hướng lập luận phản bác các thông tin sai lệch về tự do tôn giáo ở Việt Nam, đề xuất một số nội dung tuyên truyền trên báo chí về thành tựu đảm bảo quyền tự do tôn giáo của Việt Nam.
Cục Thông tin Đối ngoại, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, Bộ Thông tin Truyền thông duy trì cơ chế hội nghị cung cấp thông tin cho báo chí về công tác nhân quyền, thông tin đối ngoại hàng tháng nhằm chủ động thông tin, phổ biến giáo dục về nhân quyền.
Thông tin về thành tựu đảm bảo quyền con người và phản bác các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch. Đề nghị các cơ quan báo chí nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền về vấn đề nhân quyền và thông tin đối ngoại để giúp người dân hiểu rõ hơn những thành tựu về công tác nhân quyền của Việt Nam.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 24 tháng 10 trên quốc lộ 13.
Đoạn qua phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một người tử vong.
Thời điểm trên, thanh niên tên Danh Luyến, 27 tuổi, quê Kiên Giang, điều khiển xe máy biển số 68C1 30214 lưu thông trên quốc lộ 13 theo hướng từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi quận qua ngã tư Đất Thánh thì xảy ra va chạm với xe tải biển số 61C 13771 chạy cùng chiều. Hậu quả là nạn nhân ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Theo ghi nhận, quốc lộ 13 là tuyến đường kết nối giữa tỉnh Bình Dương và tỉnh Bình Phước, thành phố Hồ Chí Minh. Lưu lượng phương tiện đông đúc đã khiến tình hình trật tự an toàn giao thông diễn biến phức tạp, thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại tòa nhà phức hợp Landmark 81, tòa nhà cao nhất Đông Nam Á vào sáng nay ngày 24 tháng 10. Buổi diễn tập với sự tham gia của hơn 300 cán bộ chiến sĩ và nhân viên của tòa nhà.
Tình huống giả định, vào lúc 10 giờ cùng ngày, tại căn hộ ở tầng 7 của tòa bị chập điện, đám cháy bất ngờ bùng phát dữ dội, sau đó cháy lan nhanh ra các khu vực xung quanh. Lúc này có khoảng 300 người bên trong, gồm cư dân, khách tham quan mua sắm và du khách ở khách sạn.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, nhân viên phòng cháy chữa cháy cơ sở nhanh chóng báo động và tổ chức sơ tán người dân ra ngoài. Do đám cháy lan nhanh khiến 10 người mắc kẹt bên trong khu vực tầng 7 không thoát ra ngoài được.
Sau ít phút, lực lượng phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an thành phố nhanh chóng triển khai hàng chục xe chuyên dụng, xe thang cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa và giải cứu những người mắc kẹt bên trong ra ngoài để sơ cứu.
Buổi diễn tập diễn ra thành công, giúp lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp và các đơn vị tham gia nắm bắt được tình huống, cách triển khai cứu nạn cứu hộ, ứng phó với sự cố tại đối tượng cháy là nhà cao tầng, nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ủy ban Nhân dân quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định buộc thôi việc đối với bà Nguyễn Hồng Hà, giáo viên trường tiểu học Phan Chu Trinh, quận Tân Phú do đã có hành vi đánh và nhéo hàng loạt.